Dịch Covid-19 đã để lại nhiều mất mát, tổn thương, nhất là đối với những đứa trẻ.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Tháp.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh có 63 trẻ em mồ côi, mất cha hoặc là mẹ do nhiễm Covid-19.
Những ảnh hưởng về tinh thần, tâm lý và những khó khăn chồng chất trong đời sống.
Là những điều mà các em đang phải đối mặt, rất cần sự hỗ trợ trong lúc này.
Dịch Covid-19 vừa cướp đi người cha của những đứa trẻ này.
Chị lớn nhất mới 15 tuổi đã phải tranh thủ đi phụ việc gần nhà giúp mẹ lo cho bốn đứa em.
Thằng Đông chết.
chị th thinking cuộc sống cho con là số rais à
Con với mẹ đâu có tin đâu.
Cái điện ra ngoài cái nói ba con chết rồi.
Mà cấp đó là hồi tối á, ông ba điện cho mẹ con cấp tám mấy á.
Còn để nói chuyện mà sáng chết.
Mợ ké nhà người mợ.
Ở cái người mợ ở ngoài á.
Rồi chồng em mất rồi em vô đây em đốt nhang với ở chung với bà chồng.
Đừng cho bả buồn.
Thì em sống thì từ thiện người ta cho gạo đồ ăn.
Thì mẹ con thì có gì ăn đó.
Hết dịch cái mình lãnh lấy vé số mình đi bán.
Nuôi mấy đứa nhỏ ăn học.
Hai đứa trẻ này cũng là nạn nhân trong cơn đại dịch.
Cha mất hơn 2 năm vì căn bệnh viêm tủy sống.
Mẹ và chị đi làm ở Bình Dương.
Nghỉ hè lên thăm người thân, ngày quay về với nội.
Đâu ngờ lại là ngày hai anh em trở thành những đứa trẻ mồ côi.
Nội đem cơm cho tụi con nó coi ăn uống gì đi, rồi có cái gì thì báo cho nội nghe. Lại.
Về đây nó cũng buồn, nó cũng khóc, cũng động viên nó chứ sao giờ.
Nó giờ mất mẹ mất cha rồi còn ông nội bà nội.
Ráng cố gắng giúp cho nó chứ sao.
Ông nội ăn cháo thì nó ăn cháo, ông nội ăn cơm thì nó ăn cơm, chứ biết sao giờ cô.
Đối với trẻ mồ côi, cần nhất vẫn là tình yêu thương và sự chăm sóc lâu dài.
Cùng với người thân còn bên cạnh.
Các cấp ngành và cộng.
Đồng cũng đang dốc lòng bù đắp tổn thương cho các em.
Đối với những cái trường hợp mà trẻ mà bị mồ côi cả cha lẫn mẹ đó.
Thì mình sẽ bố trí để mà ưu tiên hỗ trợ cho cái người chăm sóc thay thế.
Những người thân trong gia đình, ví dụ như là ông bà nè, rồi chú bác hoặc là cô gì đó.
Sẽ nuôi dưỡng trẻ, tiếp tục phối hợp với lại Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Để hỗ trợ kịp thời cho trẻ.
Những em nào mà có khó khăn.
Về cái tình hình học hành trực tuyến hoặc online đó.
Thì mình cũng sẽ có cái vận động hỗ trợ cái quỹ Nguyễn Sinh Sắc để mà hỗ trợ.
Mồ côi là một nỗi đau lớn, các em đã và đang chịu mất mát.
Thế nhưng tương lai các em sẽ không mất nếu được sống trong tình yêu thương và sự chăm sóc.
Đảm bảo các điều kiện để phát triển toàn diện và trở thành người có ích trong xã hội.